Tác động gián tiếp từ thực thi CPTPP sẽ tạo ra nhiều cơ hội phát triển cho doanh nghiệp trong hội nhập.
Đó là thông điệp được đưa ra trong hội thảo ngành phân phối thương mại điện tử Logistics Việt Nam.
Trước cơ hội và thách thức từ Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Theo đánh giá của VCCI, đối với ngành phân phối, thương mại điện tử và logistics.
Thì tác động trực tiếp của CPTPP về mở cửa thị trường là không đáng kể.
So với cam kết mở cửa trong Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Do đó với CPTPP, tác động chính sách là không đáng kể mà chỉ tạo ra sự ổn định hơn và có thể dự đoán trước.
Tuy nhiên, tác động gián tiếp từ thực thi CPTPP sẽ tạo ra nhiều cơ hội phát triển cho doanh nghiệp trong hội nhập.
Đáng chú ý, nhóm cam kết trong CPTPP sẽ giúp các ngành phân phối, thương mại điện tử và logistics phát triển hơn.
Cam kết về loại bỏ thuế quan và hàng rào phi thuế quan sẽ tạo điều kiện gia tăng nguồn cung hàng hóa cho phân phối.
Thương mại và tăng cầu cho dịch vụ logistics.
Cam kết về hải quan sẽ tạo thuận lợi thương mại, các biện pháp phi thuế quan tạo cơ hội giảm chi phí kinh doanh.
Còn cam kết về mở cửa thị trường, các dịch vụ phục vụ sản xuất như tài chính, viễn thông, tạo cơ hội giảm chi phí kinh doanh cho doanh nghiệp.